Tuyến đường huyết mạch nối liền hai xã Long Điền Đông và Long Điền Đông A thuộc huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Có chiều dài hơn 10 km được xây dựng trong 15 năm qua đến nay vẫn chưa hoàn thành.
Chính quyền địa phương chỉ đầu tư kinh phí xây cầu mà không đầu tư làm đường, khiến người dân gặp nhiều khó khăn.
Năm 2001, Sở Giao thông Vận tải được Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu giao là đơn vị chủ đầu tư xây dựng 5 cây cầu trên tuyến đường này.
Cụ thể là cầu Bửu Đông, cầu Cống Ông Đàn, cầu Kinh Tư, cầu Mã Chiến Sĩ và cầu Bảy Búa.
Thuộc địa phận hai xã Long Điền Đông và Long Điền Đông A với tổng kinh phí hàng chục tỷ đồng.
Mặc dù năm cây cầu này được xây xong đã lâu, nhưng chính quyền địa phương lại không đầu tư kinh phí làm đường.
Vì vậy gần 15 năm qua tuyến đường này chỉ là đường đất, mùa mưa nhiều đoạn lầy lội như ao, mùa khô thì bụi mù mịt khiến người dân bất bình.
Mà 5 chiếc cầu nào cũng là trên là chục tỷ chứ. Mà năm nay là mười mấy năm mà vẫn cái lộ tới giờ cũng chưa có làm được cái gì hết.
Rồi mà ở đây cũng kiến nghị về trên, cũng cấp trên rồi để chúng quay cái lộ này.
Rồi mấy đứa cháu học sinh nó đi học, nó té lên té xuống lộ đường như thế này.
Rất là khó khăn cho mấy đứa học sinh.
Không chỉ ảnh hưởng đến việc đi lại của học sinh mà ngay cả nhiều người lớn cũng bị té ngã do đường trơn trượt như thế này.
Thậm chí đã có người bị thương nặng phải đi cấp cứu.
Ở ngoài ra con lộ này là.
Trên dưới 42, 43 năm rồi.
Thành thử ra con lộ này nó như thế này đó, các con thấy như thế nào?
Bây giờ các con đi nè, đó các con cũng phải tránh sình này kia nữa, các con đâu đi sình đường này.
Các con phải đi đường bên sông, công nhận không?
Thì bây giờ các con phải thấy cụ thể sao là cho cái con lộ này nó hoàn thành.
Đừng cho dân làng đi, cho nó sạch sẽ, con em nó sạch sẽ.
Thì cô yêu cầu có nhiêu đó thôi.
Trong những cuộc tiếp xúc cử tri.
Người dân đã nhiều lần kiến nghị đến.
Chính quyền các cấp mong mỏi con đường này sớm được sửa sang và nâng cấp.
Nhưng gần 15 năm qua không được quan tâm đầu tư, đường ngày càng tệ hơn.
Lộ này là từ là cái cầu mọc lên từ năm 2001 đến nay là 15 năm.
Nhưng mà lộ thì vẫn chưa làm được.
Vậy là đề nghị trên làm như thế nào để xây dựng con lộ này để cho học sinh đi lại được dễ dàng hơn?
Do ngân sách của huyện nhiều năm nay rất khó khăn.
ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo ủy ban nhân dân hai nghìn hai mươi một
Hai xã Long Điền Đông và Long Điền Đông A thực hiện phương châm địa phương và nhân dân cùng làm.
Nhưng do ngân sách của hai xã từ nhiều năm nay cũng rất khó khăn.
Không có kinh phí chi cho việc làm đường.
Người dân huyện Đông Hải, Bạc Liêu đang mong mỏi tuyến đường này được tỉnh và huyện quan tâm đầu tư để sớm hoàn thành.
Giúp cho người dân đi lại, đặc biệt là các em học sinh có điều kiện đến trường thuận lợi.
Không còn cảnh gian nan như 15 năm qua.
Ngày 2 tháng 12, Chi cục Thú y Đắk Lắk cho biết dịch lở mồm long móng bùng phát trên đàn gia súc.
Tại các địa phương trong tỉnh đã được khống chế.
Đã qua 20 ngày trên địa bàn tỉnh không ghi nhận thêm gia súc nào mắc bệnh lở mồm long móng mới phát sinh.
Tính đến đầu tháng 11 năm 2016, tỉnh Đắk Lắk có hơn 700 con trâu bò của 150 hộ dân bị dịch lở mồm long móng.
Để khống chế dịch lở mồm long móng, Chi cục Thú y Đắk Lắk đã xuất cấp hơn 60.000 liều vaccine.
Hóa chất sát trùng cho các huyện để tiêm phòng, bao vây ổ dịch, xử lý môi trường.
Các huyện vùng dịch cũng đã thành lập các tổ liên ngành.
Chốt chặn, nghiêm cấm người dân không được mua bán, giết mổ, vận chuyển gia súc ra vào vùng có dịch bệnh.
Tuyên truyền vận động người dân tích cực vệ sinh chuồng trại, không thả rông gia súc bị bệnh.
Phối hợp với các ngành chức năng triển khai các biện pháp ngăn chặn, không để dịch bệnh lây lan ra diện rộng.
Tuy nhiên, hiện thời tiết trên địa bàn tỉnh vẫn diễn biến phức tạp.
Đồng thời những tháng cuối năm việc mua bán giết mổ, vận chuyển gia súc nhiều.
Nên nguy cơ phát sinh và lây lan dịch bệnh lở mồm long móng là rất cao.
Vì vậy, Chi cục Thú y tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo cán bộ thú y cơ sở.
Phối hợp với chính quyền địa phương tiếp tục triển khai tiêm phòng cho đàn gia súc.
Tăng cường giám sát, phát hiện sớm ổ dịch, thực hiện nghiêm quy định về kiểm dịch mua bán.
Vận chuyển, giết mổ gia súc để ngăn chặn kịp thời dịch bệnh.
Đảm bảo thực phẩm cho người dân trong dịp Tết sắp tới.